Thấy một người dừng xe nghe điện thoại, nhóm thanh niên tiếp cận uy hiếp và đâm nạn nhân hai nhát để cướp tài sản.
Vào tối qua, băng cướp với tuổi đời còn rất trẻ gồm 8 đối tượng đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tp Hồ Chí Minh bắt giữ.
Từ Tấn Phú sinh năm 2004 được xác định là kẻ cầm đầu băng cướp và là người lên kế hoạch gây án, mua sắm hung khí cho đồng bọn ra tay.
Ngoài vụ việc trên, băng cướp nhí này còn thực hiện nhiều vụ khác trên địa bàn các tỉnh.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hồ Chí Minh cũng đã bắt giữ đối tượng tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có, đồng thời gấp rút điều tra mở rộng vụ án.